Những năm gần đây, nhiều khu vực ven biển của tỉnh Kiên Giang đã diễn ra tình trạng sạt lở bờ biển ngày càng nghiêm trọng.
Vì vậy, việc bảo vệ môi trường biển, ngăn chặn sạt lở ven biển đang là mục tiêu trọng tâm mà tỉnh hướng tới.
Trong kế hoạch ngăn chặn sạt lở, phòng chống thiên tai, ứng phó với biến đổi khí hậu giai đoạn 2016-2020 và tầm nhìn đến năm 2030.
Tỉnh Kiên Giang đã xây dựng 13 dự án, trong đó có 3 dự án được phê duyệt triển khai thực hiện với tổng vốn đầu tư 2.215 tỷ đồng.
Các dự án gồm đầu tư nâng cấp đê biển từ Mũi Nai, thị xã Hà Tiên đến Tiểu Dừa An Minh, khôi phục và phát triển rừng phòng hộ ven biển.
Quản lý tổng hợp vùng bờ, thích ứng với biến đổi khí hậu vùng ven biển tỉnh Kiên Giang.
Mặc dù mới triển khai, nhưng dự án khôi phục và phát triển rừng phòng hộ ven biển tỉnh Kiên Giang bước đầu phát huy hiệu quả, góp phần ngăn chặn sạt lở bờ biển.
Ban quản lý rừng An Biên An Minh được giao nhiệm vụ thực hiện dự án này với hai tiểu dự án là khôi phục.
Phát triển rừng phòng hộ toàn tuyến ven biển và gây bồi tạo bãi trồng cây ngập mặn bảo vệ đê biển.
Đến thời điểm này, đơn vị đã trồng được 290 ha rừng mắm, khu vực bãi bồi ven biển và 88 ha rừng đước.
Hai cái dự án này hiện nay đang triển khai song song thì hiện nay là cái hiệu quả rất là cao, cái tỷ lệ rừng sống đạt từ 85 trở lên.
Hai dự án này thì nó góp phần vào cái tình hình là chống sạt lở bờ biển và ứng phó với biến đổi khí hậu.
Và mặt đó thì hạn chế cái nước biển dâng để không hạn chế ảnh hưởng cái việc nuôi trồng thủy sản bên trong của người dân.
Kiên Giang hiện có bờ biển dài khoảng 200 km.
Qua khảo sát, tổng chiều dài các đoạn bị sạt lở khoảng 70 km, chiếm hơn 1/3 toàn tuyến bờ biển.
Trong đó, hơn 30 km sạt lở nghiêm trọng, ảnh hưởng đến sản xuất và đời sống của nhân dân.